Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, trên các trang mạng xã hội và một số báo đưa tin có người phụ nữ thôi miên một bà cụ 79 tuổi ở thành phố Huế để lấy tài sản và đăng cả đoạn clip gần 3 phút.
Vậy đâu là sự thật của thông tin? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Ngày 25 tháng 3, một số trang mạng xã hội đồng loạt đưa tin ở Huế xuất hiện người phụ nữ đi thôi miên để lấy trộm tài sản, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Công an tp Huế đã chỉ đạo lực lượng xác minh làm rõ thông tin về người phụ nữ bí ẩn và người phát tán clip.
Qua đó xác định người phụ nữ trong đoạn clip là Lê Thị Thu Thanh, sinh năm 1977, trú tại phường An Cựu, thành phố Huế.

Tại cơ quan điều tra, Thanh khai nhận vào ngày 24 tháng 3, điều khiển xe máy đi từ nhà đến đường Lê Thánh Tôn ở phường Thuận Thành, tp Huế.
Thì phát hiện cụ bà Trần Thị Triện sinh năm 1937, trú tại 20/24 đường Thuận Thành, đang đi bộ một mình.
Lợi dụng cụ bà đã lớn tuổi, Thanh tiếp cận bắt chuyện làm quen và nhanh tay lấy 300.000 đồng của cụ bà rồi lên xe tẩu thoát.
Trước đó cũng với thủ đoạn tương tự, Thanh đã trộm cắp tài sản ông Trần Hữu Đô, trú tại khu vực 1, phường Kim Long, thành phố Huế.
Công an phường Kim Long phát hiện bắt giữ, xử phạt vi phạm hành chính.
Qua soát xét thì được công an phường Kim Đồng cung cấp một cái thông tin về một cái vụ việc giống như vụ việc xảy ra trên địa bàn của phường.
Sau đó thì chúng tôi đã liên hệ với công an phường An Cửu là xác minh cái đối tượng có cái đặc điểm như nêu trên.
Và tiến hành đưa về trụ sở công an phường để đấu tranh.
Và cuối cùng thì đối tượng Lê Thị Thu Thanh đã thừa nhận cái hành vi nói trên.
Như vậy, cơ quan công an đã làm sáng tỏ hành vi trộm cắp tài sản của Lê Thị Thu Thanh.
Chứ không phải thôi miên như các trang mạng xã hội và một số báo đã đưa tin.
Hiện công an phường Thuận Thành đã bàn giao hồ sơ tang vật đối tượng cho đội điều tra tổng hợp công an thành phố Huế.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Qua đây, Công an tp Huế cũng đã đề nghị người dân, một số cơ quan truyền thông.
Cần phải đưa tin rõ ràng, chính xác, tránh gây hoang mang trong quần chúng.